Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đào Quốc Trạng, sinh năm 2002, ngụ tại xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng tháng 7 năm 2021, Đào Quốc Trạng sử dụng mạng xã hội làm quen, nhắn tin và nảy sinh tình cảm.
Với một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn huyện Hồng Dân. Đầu tháng 1 năm 2022, Trạng hẹn gặp người phụ nữ này.
Sau đó cả hai đến nhà nghỉ để quan hệ tình cảm và Đào Quốc Trạng sử dụng điện thoại chụp ảnh lại hình ảnh.
Sau đó đến giữa tháng 1 năm 2022, Trang gửi những hình ảnh này cho người phụ nữ và yêu cầu người phụ nữ đưa số tiền 30 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi ảnh cho người thân của người phụ nữ cũng như đăng tất cả lên mạng xã hội.
Lo sợ người phụ nữ đã hẹn gặp để đưa cho Trạng số tiền.
Tuy nhiên khi Trạng đang nhận tiền thì bị cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.